Mời quý vị cùng đến với những con số giao thông đáng chú ý.
Ba vụ tai nạn giao thông xảy ra làm chết 14 người, bị thương 11 người trong ngày 31 tháng 1.
Là ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021 đã giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 1 người bị thương.
Và giảm 3 vụ, giảm 3 người chết, giảm 8 người bị thương so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi bốn.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ 4 xe ô tô, 287 xe mô tô, tước 117 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn đã xử lý 125 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Là 436 trường hợp.